Thưa quý vị, Hà Nội yêu cầu 7.000 hiệu thuốc khai báo những trường hợp mua thuốc ho, sốt.
Chính phủ dự kiến phân bố thêm 3.000 tỷ đồng hỗ trợ người có thu nhập thấp mua nhà ở xã hội.
Đáng chú ý, trong những ngày cách ly toàn xã hội, hóa đơn tiền điện khắp nơi tăng vọt.
Nhịp sống kinh tế sẽ mở đầu bằng thông tin thị trường trong tuần.
Do dịch Covid-19, người dân hạn chế ra chợ, nhiều tiểu thương bán thịt lợn đóng cửa vì không bán được hàng.
So với hồi đầu tháng 3 năm 2020, số lượng lợn nhập về chợ đầu mối giảm gần 50%.
Tại một số chợ đầu mối, số lượng lợn giảm kỷ lục với 2.260 con, tương đương 147 tấn.
Con số này thấp hơn trong tuần đầu cách ly là 2.288 con, tương đương một trăm.
Số lượng lợn về chợ ít đã đẩy giá thịt bán lẻ tăng.
Giá vàng trong nước duy trì đà tăng và giao dịch lên xuống khó lường.
Giới phân tích dự báo, các biện pháp kích thích khổng lồ có thể khiến đồng đô la Mỹ suy yếu và giá vàng có thể sẽ hưởng lợi.
Giá vàng thế giới tăng hơn 2% lên mức cao nhất trong hơn 3 tuần.
Trước những đồn đoán về các biện pháp kích thích toàn cầu nhằm ứng phó với thiệt hại kinh tế do dịch COVID-19.
Các doanh nghiệp trong nước điều chỉnh giá vàng SJC tăng khoảng 200 đến 350 nghìn đồng một lượng.
Đồng đô la Mỹ suy yếu sẽ làm nhu cầu trữ vàng tăng cao.
Sở Y tế Hà Nội đã yêu cầu 7.000 hiệu thuốc trên địa bàn phải khai báo y tế những trường hợp mua thuốc cảm, sốt, ho.
yêu cầu này xuất phát từ diễn biến ca bệnh của bệnh nhân số hai trăm bốn mươi ba
Khi có biểu hiện ho sốt, bệnh nhân này đã tự mua thuốc về uống.
Sau khi hết bệnh, người này đi lại khắp nơi khiến lây lan bệnh.
Khi bán cho những trường hợp mua thuốc cảm, sốt hoặc ho, 7.000 hiệu thuốc tại Hà Nội phải khai báo y tế.
Và báo ngay cho y tế của phường để lấy mẫu xét nghiệm với covid mười chín.
Nếu để sót có thể bị tước giấy phép kinh doanh.
Tất cả các phòng khám tư nhân, các trạm y tế, các bác sĩ tư nhân, cơ sở khám chữa bệnh.
Cũng phải khai báo y tế các trường hợp tương tự.
Theo Ngân hàng Nhà nước, tình hình tăng trưởng tín dụng của toàn hệ thống rất thấp do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Trong đó, tăng trưởng quý thấp hơn so với cùng kỳ các năm trước.
Đến cuối tháng 3, dư nợ tín dụng toàn nền kinh tế đạt 8.301 triệu tỷ đồng.
Tăng 1,3% so với cuối năm 2019 và tăng 3,19% so với cùng kỳ.
Các tổ chức tín dụng đã giảm lãi suất cho vay từ 2 đến 2,5% với những gói tín dụng quy mô lớn.
Nhưng vẫn rất ít khách hàng có nhu cầu vay vốn, dẫn tới việc rút vốn của khách hàng rất hạn chế.
Chính phủ dự kiến phân bổ 3.000 tỷ đồng từ ngân sách cho người có thu nhập thấp mua nhà.
Thông qua ngân hàng chính sách và ngân hàng thương mại.
Sau khi các doanh nghiệp đề xuất cần phải có thêm gói vay ưu đãi do thị trường gặp khó khăn.
Sau khi gói vay mua nhà 30.000 tỷ đồng kết thúc.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư được giao cân đối thêm 1.000 tỷ đồng cho Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Và bổ sung 2 tỷ để cấp bù lãi suất cho bốn ngân hàng thương mại.
Do Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chỉ định để thực hiện hỗ trợ cho vay nhà ở xã hội.
Bộ Xây dựng có trách nhiệm rút gọn thủ tục, đổi mới cơ chế chính sách để triển khai.
Theo Bộ Công Thương, tỷ trọng thuế phí trong giá xăng dầu hiện nay ở mức cao.
Chênh lệch thuế môi trường giữa xăng E5 RON 92 và xăng RON 95 chưa phù hợp, cần điều chỉnh.
Bộ Công Thương cho rằng tỷ trọng thuế phí trong giá xăng dầu hiện nay ở mức rất cao.
Khoảng từ 55 đến 60% đối với mặt hàng xăng và từ 35 đến 40% đối với mặt hàng dầu.
Trong đó thuế bảo vệ môi trường chiếm khoảng 32% đối với xăng.
Và từ 11 đến 20% đối với dầu. Do đó cần xem xét điều chỉnh giảm thêm thuế bảo vệ môi trường.
Ubnd tp Hcm đã ban hành quyết định về mức hỗ trợ chi phí thuê nhà ở tạm cư.
Cho hộ gia đình cá nhân trong thời gian chờ bố trí nhà ở, đất ở tái định cư.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh. Quyết định này có hiệu lực kể từ ngày 20 tháng 4 năm 2020.
Mức hỗ trợ chi phí thuê nhà ở tạm cư được áp dụng theo khu vực nơi có vị trí nhà ở, đất ở bị thu hồi.
Và ở khu vực 1, các quận 1, quận 3, quận 5.
Đối với hộ dân có từ 5 nhân khẩu trở lên là 2 triệu đồng một người một tháng.
Và tổng mức hỗ trợ không quá 24 triệu đồng một hộ một tháng.
Những ngày này, nhiều người dân đã bắt đầu nhận được hóa đơn tiền điện tháng 3.
Trong bối cảnh dịch Covid-19, hầu hết người dân phải ở nhà nhiều hơn, dẫn tới nhu cầu sử dụng điện tăng.
Từ đó làm thay đổi bậc tính giá, dẫn đến số tiền phải trả tăng vọt.
Trước phản ánh của người dân về việc hóa đơn tiền điện tháng 3 năm 2020 tăng vọt.
Thậm chí một số hộ tăng từ 30 đến 40% so với trước. Tập đoàn Điện lực.
Việt Nam EVN cho rằng sản lượng điện sinh hoạt trên toàn quốc tháng 3 năm 2020 tăng tới 8,5% so với cùng kỳ năm trước.
Riêng Hà Nội tăng 17% và tp hcm tăng 13%.
Ngoài ra EVN cũng cho rằng giá điện còn tăng theo quy luật thời tiết.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Vào lúc 20 h 15 các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình nhân dân.